Nhằm chào mừng kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
Kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh viết bài báo Dân vận và 20 năm ngày dân vận cả nước.
Hôm nay tại di tích Khấu Lấu Vực Hồ, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương.
Ban dân vận tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ báo công dân Bác.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh viết bài báo dân vận.
Tại lễ báo công, lãnh đạo Ban dân vận tỉnh Tuyên Quang bày tỏ niềm vinh dự, tự hào.
Lòng biết ơn vô hạn đối với bác kính yêu, nhấn mạnh những giá trị lý luận và thực tiễn sâu sắc.
Trong bài báo dân vận của Bác, những cán bộ làm công tác dân vận của hệ thống chính trị tỉnh.
Luôn ghi nhớ, thấm nhuần lời dạy của Bác, không ngừng học tập, rèn luyện, nâng cao trình độ chuyên môn.
Lý luận chính trị, nâng cao chất lượng hoạt động công tác dân vận trong tình hình mới.
Phát huy vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên, tiếp tục phát hiện, tuyên truyền nhân rộng.
Những mô hình hay, điển hình tốt trong phong trào thi đua dân vận khéo để phong trào ngày càng lan tỏa sâu rộng.